Vâng, như vậy là kỳ nghỉ đẹp nhất năm vừa kết thúc, mọi người trở lại với công việc và học tập.
Sớm nay thì giao thông có thể đông đúc hơn hẳn, quý vị hãy ra khỏi nhà sớm hơn một chút.
Bắc Bộ dự báo có mưa nhỏ vào sáng sớm do ảnh hưởng của không khí lạnh nhẹ.
Quý vị đừng quên đem theo ô hay là áo mưa. Nhiệt độ trong ngày giảm một chút ở ngưỡng 20 đến 23 độ C.
Thêm một khu vực sẽ có mưa nhỏ nữa đó là Thanh Hóa, còn lại lui về phía Nam Trung Bộ, trời hoàn toàn tạnh ráo.
Nam Bộ khá là oi nóng với mức nhiệt là 35 cho tới 36 độ C và tia UV ở ngưỡng cao gây hại cho làn da.
Quý vị lưu ý là che chắn và hạn chế di chuyển vào lúc ban trưa hay là đầu giờ chiều.